Nhằm triển khai các gói kích cầu du lịch, Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng cho biết là sẽ chú trọng hướng tới giới thiệu sản phẩm mới, tăng thêm dịch vụ phục vụ du khách và hướng tới giảm giá.
Các gói kích cầu cần sự tham gia của các hãng hàng không, các công ty lữ hành, cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Sau khi công bố các gói kích cầu, ngành du lịch mong muốn du khách có những trải nghiệm và giá trị tăng thêm khi đến Đà Nẵng.
Sở Du lịch đang tham mưu lấy ý kiến để có thể miễn phí vé vào các khu điểm du lịch do địa phương quản lý.
Sau đó, tiến tới vận động các khu du lịch lớn như Bà Nà giảm giá vé cho du khách.
Các ngành chức năng thành phố Đà Nẵng cũng đang phối hợp triển khai chương trình kích cầu du lịch, trong đó tăng cường sự hợp tác của ba địa phương Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Trước tiên là thống nhất hình thành hệ thống sản phẩm du lịch phù hợp, sau đó sẽ có chương trình dài hạn toàn diện hơn với sự tham gia hưởng ứng của cộng đồng doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.